Ở Mỹ, khi một tổng thống đương nhiệm tuyên bố tái tranh cử, kết quả từ các chính sách đối ngoại của tổng thống trong nhiệm kỳ qua luôn là vấn đề cử tri quan tâm và chắc chắn sẽ tác động quyết định bỏ phiếu của cử tri trong cuộc bầu cử tới.
Đối với Tổng thống Mỹ Joe Biden, đối ngoại được đánh giá là câu chuyện khá mệt mỏi khi nhiệm kỳ của ông chứng kiến nhiều tranh cãi trong chính sách đối ngoại của Mỹ, từ việc Mỹ rút quân khỏi Afghanistan năm 2021, chiến sự Nga-Ukraine từ năm 2022, xung đột Israel-Hamas từ năm 2023 và mới đây là loạt căng thẳng giữa Iran và Israel.
Liệu rằng chính sách đối ngoại của ông Biden ở những khu vực trên trong 3 năm qua sẽ ảnh hưởng như thế nào đến quyết định của cử tri Mỹ?

Trong chuyến công du Trung Quốc, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nói rằng Mỹ đã phát hiện bằng chứng về nỗ lực của Trung Quốc nhằm gây ảnh hưởng và can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống sắp tới ở Mỹ.
Ông Blinken nói.
Nói chung, chúng tôi đã thấy bằng chứng về những nỗ lực gây ảnh hưởng và can thiệp, và chúng tôi muốn đảm bảo rằng những nỗ lực này sẽ bị ngăn chặn càng sớm càng tốt.
Ngoại trưởng Mỹ không đề cập bất kỳ bằng chứng cụ thể nào về việc Trung Quốc can thiệp bầu cử Mỹ, nhưng cho biết hành động như vậy là hoàn toàn không thể chấp nhận được và.
Đang xem xét cẩn thận về các hành vi này.
Trung Quốc nhiều lần khẳng định không can thiệp vào bầu cử Mỹ dựa trên nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ của nước khác.